Tại chốt kiểm soát y tế số 6, tổ công tác liên ngành đóng tại thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã phát hiện hai đối tượng là người Trung Quốc nhập cảnh trái phép đang trên đường vào phía Nam.
Vào lúc 11 h 30 phút, lực lượng chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế đã tiến hành kiểm tra xe ô tô chở khách.
mang biển kiểm soát hai mươi chín b sáu nghìn bảy trăm hai mươi một
Trong tổng số 9 hành khách trên xe, có hai đối tượng là người nước ngoài, không mang theo giấy tờ tùy thân.
Qua xác minh ban đầu, hai đối tượng khai nhận là người Trung Quốc, nhập cảnh trái phép vào Việt Nam qua đường tiểu ngạch.
Vào lúc 17 h ngày 29 tháng 7, hai đối tượng đến bến xe Giáp Bát để đi vào phía Nam.
Do có cùng hành trình với hai đối tượng nhập cảnh trái phép, toàn bộ hành khách và nhân viên nhà xe.
Đã được kiểm tra sức khỏe và khai báo tờ khai y tế theo quy định.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.